Sáng nay 11 tháng 9, Đại hội đại biểu Đảng bộ Văn phòng Trung ương Đảng nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc tại Hà Nội.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư tới dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Cùng dự còn có các đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Bộ phận Thường trực chuyên trách Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung mương Đảng, Chánh Văn phòng Trung mương Đảng.
Trong bối cảnh tình hình chung có nhiều thách thức, tổ chức bộ máy của cơ quan và tổ chức đảng trực thuộc Đảng bộ Văn phòng Trung ương Đảng có nhiều thay đổi.
Nhưng về cơ bản, Đảng bộ đã hoàn thành tốt các chỉ tiêu nghị quyết nhiệm kỳ 2015-2020 đề ra, phối hợp điều hòa hoạt động của các cơ quan tham mưu của Trung ương Đảng.
Tham mưu và phục vụ chú đáo Đại hội 12, tích cực chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng, thực hiện tốt công tác thông tin, phục vụ lãnh đạo, bảo đảm hậu cần phục vụ hoạt động của Trung ương Đảng.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ xác định tiếp tục phát huy truyền thống của Văn phòng Trung ương Đảng, đổi mới phương thức lãnh đạo, phong cách và lề lối làm việc.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên có bản lĩnh chính trị, phẩm chất, năng lực ngang tầm nhiệm vụ, xây dựng Đảng bộ, cơ quan, các đoàn thể trong sạch, vững mạnh, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng ghi nhận, nhiệm kỳ qua, hoạt động của Đảng bộ Văn phòng Trung ương Đảng có nhiều đổi mới sáng tạo, phù hợp với thực tiễn hoạt động của cơ quan.
Đồng chí nhấn mạnh là cơ quan tham mưu giúp việc của Ban Chấp hành Trung ương mà thường xuyên trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tổ chức điều hành công việc của Đảng, phối hợp điều hòa hoạt động của các cơ quan tham mưu của Trung ương Đảng, nhiệm vụ của Đảng bộ Văn phòng Trung ương rất nặng nề.
Đòi hỏi mỗi cán bộ đảng viên cần nhận thức rõ danh dự và trách nhiệm, phát huy truyền thống và những thành tích đã đạt được với tinh thần quyết tâm cao, nỗ lực không ngừng, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao để làm tốt hơn nữa nhiệm vụ của mình.